Liên quan tới việc chất lượng nước không đảm bảo dẫn đến việc dừng hoạt động trạm cấp nước cục bộ tại khu đô thị Thanh Hà, huyện Thanh Oai.
Ubnd tp Hà Nội đã giao Sở Xây dựng kiểm tra có phương án cấp nước sạch đảm bảo ổn định an toàn cho người dân.
Theo đó, thành phố Hà Nội tiếp tục chỉ đạo công ty cổ phần nước mặt sông Đuống tiếp tục phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nước sạch Hà Nội.
Công ty cổ phần Viwaco điều tiết nguồn cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nước sạch sông Hà Đông để điều tiết tối đa nguồn cấp cho khu đô thị Thanh Hà.
Công ty nước sạch Hà Nội tăng nguồn nước ngầm để điều tiết nguồn sông Đuống cho khu đô thị Thanh Hà.
Công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà tăng tối đa công suất cấp nước, đảm bảo cấp nguồn cho thành phố Hà Nội.
Công ty cổ phần nước sạch Thanh Hà xây dựng các giải pháp khắc phục, đảm bảo cấp nước ổn định cho người dân.
Ubnd huyện Thanh Oai, Ubnd quận Hà Đông tăng cường công tác kiểm tra, giám sát chất lượng nước sạch tại khu đô thị Thanh Hà.
Sở Xây dựng sẽ tiếp tục đôn đốc các đơn vị phối hợp tăng nguồn cung để bổ sung nguồn cấp cho công ty nước sạch Hà Đông, điều tiết điều phối cấp về khu đô thị Thanh Hà.
Công ty cổ phần nước mặt sông Đuống triển khai xây dựng trạm tăng áp cục bộ trên đường 70 để điều tiết tăng lượng nước cấp cho khu vực Hà Đông và khu đô thị Thanh Hà.
Thành lập chỉ đạo tổ công tác liên ngành kiểm tra việc thực hiện đầu tư xây dựng trạm cấp nước tại khu đô thị Thanh Hà và xử lý vi phạm nếu có.